Thưa quý vị, hành khách không được đeo kính đen, khẩu trang khi làm thủ tục tại sân bay.
Tài xế sẽ bị kiểm tra nồng độ cồn khi vào cao tốc là thông tin người dân nên quan tâm trong dịp trước và sau Tết.
Đáng chú ý, trong những ngày trước Tết, giá đổi tiền lẻ tăng rất mạnh.
Khách hàng có khi phải trả tới 5 triệu đồng để đổi sấp tiền lẻ trị giá có 1 triệu đồng.
Chương trình hôm nay sẽ bắt đầu với những thông tin thị trường.
Phục vụ khách hàng dịp Tết năm nay, trên thị trường xuất hiện nhiều loại bonsai dừa lạ mắt với những hình thú ngộ nghĩnh được làm công phu.
Trung bình người trồng bonsai phải mất 4 đến 6 tháng mới có thể hoàn chỉnh một chậu bonsai dừa.
Để đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng trong dịp Tết, người trồng cung cấp ra thị trường nhiều sản phẩm bonsai dừa có giá giao động từ 500.000 đến 4 triệu đồng một cây.
Tùy thuộc vào độ tuổi của lá, của rễ và hình dáng của cây. Đây là nét độc đáo của cây cảnh Tết năm nay.
Tết Nguyên đán 2020, thị trường hoa quả trở nên nhộn nhịp sôi động với nhiều loại quả mới lạ.
Năm nay loại bưởi khổng lồ hay còn gọi là bưởi Kỳ Đà có nguồn gốc từ Tuyên Quang, Hà Giang được nhiều người dân Hà Nội ưa chuộng tìm mua.
Nhìn vẻ ngoài, loại bưởi siêu to nổi bật với kích thước ngoại cỡ, trung bình mỗi quả nặng từ 6 đến 15 kg, vỏ vàng bóng và có nhiều lộc đẹp mắt.
Hiện tại, loại bưởi này đang được bày bán tại đường Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội với giá từ 100 đến 120 nghìn đồng một kg, tùy vào độ chín cũng như hình dáng của quả.
Trên thị trường đang bày bán tràn lan các loại bánh mứt kẹo thực phẩm chế biến không bao bì, không nhãn mác và vẫn mua bán theo cân như hàng chục năm qua, chất lượng thả nổi, trong khi hàng có thương hiệu giá cao nên khó bán.
Các sản phẩm mứt Tết có giá từng loại giao động từ 60 đến 120 đồng một kg.
Bánh kẹo không nhãn mắc cũng được bày bán theo cân, giá từ 70 đến 120 đồng một kg.
Các loại thịt giò chả bày bán tràn lan đều không có nhãn mác hay chứng nhận của cơ quan có thẩm quyền.
Tiểu thương khẳng định những loại hàng này rất ngon và bán chạy hơn nhiều so với sản phẩm có thương hiệu nhờ giá cả phải chăng.
Xung quanh dịp Tết Nguyên đán, thị trường đổi tiền mới, tiền lì xì càng thêm nhộn nhịp.
Chỉ cần vào Google gõ cụm từ đổi tiền mới, trong giây lát sẽ hiện ra hàng trăm trang web cung cấp dịch vụ đổi tiền mới dịp Tết.
Khách hàng có khi phải chi tới 5 triệu đồng để đổi lấy sấp tiền lẻ mới trị giá có 1 triệu đồng.
Tiền mệnh giá càng nhỏ thì mức phí đổi càng cao, đổi tờ 1.000 đồng hay 5.000 đồng thì mức phí từ 20 đến.
Đặc biệt, với mệnh giá 500 đồng khan hiếm, phí đổi lên tới 300%, các thương lái Trung Quốc cũng mua rất nhiều.
Ngân hàng Nhà nước đã cảnh báo các tổ chức tín dụng về việc xử lý kỷ luật nghiêm cán bộ lợi dụng đổi tiền mới tiền lẻ để hưởng chênh lệch.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa triển khai kế hoạch tăng cường kiểm tra vi phạm nồng độ cồn nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông dịp Tết Nguyên đán và cả năm 2000.
Theo đó, tài xế các phương tiện khi vào cao tốc sẽ bị kiểm tra nồng độ cồn. Địa điểm đặt chốt kiểm tra là tại lối vào các tuyến cao tốc, khu vực trạm thu phí.
Các phương tiện ngay sau khi qua trạm thu phí sẽ được yêu cầu đi chậm và dừng trước chốt kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ trao đổi để xác định dấu hiệu có bia rượu hay không. Nếu có, lực lượng sẽ kiểm tra định lượng bằng máy đo nồng độ cồn.
Việc kiểm tra nồng độ cồn trên cao tốc sẽ không giới hạn trong dịp Tết mà kéo dài suốt cả năm 2020.
Theo tính toán của Ngân hàng Thế giới, giai đoạn 2014-2016, trung bình mỗi năm Việt Nam có 1,5 triệu người gia nhập vào tầng lớp trung lưu.
Số liệu tạm tính đến năm 2019 cho thấy.
Tầng lớp trung lưu chiếm tới 16,3% dân số và có tác động mạnh lên xu hướng tiêu dùng bất động sản.
Nếu như trước đây, cư dân đô thị có xu hướng mua nhà phố để giữ tiền, thì hiện tại làn sóng dịch chuyển chỗ ở từ nội đô chật chội.
Giao thông đông đúc ra khu vực vùng ven đang được ưa chuộng.
Các khu đô thị nằm ven đô với đầy đủ tiện ích và kết nối tốt đã và đang được thị trường đón nhận tích cực, tạo ra xu thế mới trong tiêu dùng bất động sản.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa phát đi thông báo lưu ý cho hành khách một số thông tin khi đến sân bay Tân Sơn Nhất làm thủ tục vào dịp Tết Nguyên đán.
Ngoài hình thức làm truyền thống tại quầy để giảm thời gian xếp hàng, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh khuyến khích hành khách tự làm thủ tục hàng không trực tuyến.
Vì lý do an ninh, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị hành khách không bịt mặt, đeo khẩu trang, kính đen và luôn mang theo hành lý tài sản của mình, không để xa ngoài tầm kiểm soát để tránh thất lạc.
Do tần suất bay tăng, sân bay thường xuyên ùn tắc, hành khách được khuyến cáo làm thủ tục trước thời điểm khởi hành 120 phút đối với chuyến bay quốc nội và 180 phút đối với chuyến bay quốc tế. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình vào lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên kênh truyền hình Nhân dân.